92 mùa xuân qua, kể từ khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời cho đến nay, Đảng ta đã lãnh đạo nhân dân làm nên những kỳ tích vĩ đại trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với chủ đề Khát vọng phồn vinh sẽ cùng có những phân tích, góc nhìn cụ thể cùng biên tập viên Dương Trang.
trong mùa xuân nhâm dần hai nghìn hai mươi hai năm nay đảng ta vừa tròn chín mươi hai mùa xuân

cách mạng tháng tám thành công và thắng lợi của hai cuộc phân chiến chống pháp và chống mỹ đã thể hiện tầm vóc vĩ đại của đảng ta
người dân từ thân phận người tá điền từ người đi ở từ người lập thuê đã trở thành
12 mùa xuân. Ngày 3 tháng 2 năm 1930, Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời như một vầng dương tỏa sáng, như ngọn đuốc dẫn đường cách mạng Việt Nam vượt qua bao thác gành, gian nan thử thách.

Một sự đổi đời, một sự hồi sinh cho cả dân tộc và cho mỗi kiếp người Việt Nam. Thì theo tôi là ý nghĩa rất lớn. Cái thắng lợi thứ hai chúng ta thấy rồi, dưới sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng như thế, chúng ta đánh thắng hai tên đế quốc lớn nhất của thời đại, đó là thực dân Pháp và đế quốc Mỹ. Một tên đại diện chủ nghĩa thực dân cũ và một tên đại diện chủ nghĩa mới. Để rồi đất chúng ta do sơn đất nước đã thu về một mối, đất nước được độc lập thống nhất để chúng ta có công cuộc đổi mới hôm nay. Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa, Đảng tiếp tục khẳng định tầm vóc vĩ đại của mình. Đất nước với những chuyển mình và bước phát triển mạnh mẽ, những đô thị cũ được hiện đại hóa, những đô thị mới đầy sức trẻ mọc lên, những đường quốc lộ mới dọc ngang đất nước, những khu công nghiệp được hiện đại hóa, quan hệ hợp tác quốc tế không ngừng được mở rộng. Đời sống nhân dân được cải thiện rất nhiều.

Rồi đào tạo nguồn nhân lực là cái mà Đảng ta rất quan tâm. Thì có thể nói rằng là từ đó cho đến nay chúng ta đã thu được rất nhiều thành tựu.
Chặng đường lãnh đạo cách mạng 92 năm qua, Đảng ta luôn kiên định con đường độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, dựa trên nền tảng chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhấn mạnh, Đảng ta vĩ đại vì ngoài lợi ích của
Giai cấp, của nhân dân, của dân tộc, Đảng ta không có lợi ích gì khác.
Đây có thể xem là một yêu cầu của Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt ra với trách nhiệm cao cả và nặng nề cho toàn Đảng và cho tất cả mỗi đảng viên.
Đảng vĩ đại là điều được khẳng định, nhưng sự vĩ đại đó gắn liền với yêu cầu lớn lao của Đảng là phải nỗ lực vì lợi ích của giai cấp, của nhân dân, của dân tộc.
Đó là điều bất biến, góp phần bảo đảm cho Đảng thực hiện tốt sứ mạng và vai trò lịch sử của mình.
Xin được giới thiệu với quý vị.
Người sẽ đồng hành cùng vấn đề và chính sách ngày hôm nay với tôi chính là giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Đầu xuân năm mới xin được chúc ông và toàn thể gia đình thật nhiều sức khỏe và vạn sự như ý.
Xin cảm ơn và chúc tất cả các quý vị một năm mới bình an, thành công và hạnh phúc.
Vâng, thực tiễn đã chứng minh rằng là trong suốt 92 năm qua thì sự lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt của Đảng là nhân tố quyết định mọi thắng lợi của cách mạng.
Và lập nên nhiều kỳ tích trên đất nước Việt Nam.
Vậy để có được sự khẳng định đó thì theo ông, những nhân tố quan trọng nào đã làm nên điều này ạ?
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói lịch sử Đảng ta là một pho lịch sử bằng vàng.
Có nghĩa là trong đó chứa được biết bao nhiêu những bài học quý giá và những cái nguyên nhân để dẫn tới thắng lợi đấy thì không sao là kể xiết.
Nhưng nếu mà chọn ra những cái nguyên nhân căn bản nhất đấy, thì thứ nhất phải nói tới cái việc là Đảng Cộng sản.
Đã nhập thân vào dân tộc, đã đáp ứng được nguyện vọng của cả một dân tộc.
Và đem được sức mạnh của cả dân tộc này vào cái sự nghiệp cách mạng của mình.
Cái thứ hai đấy, một cái nguyên nhân rất là quan trọng đấy là Đảng Cộng sản Việt Nam đấy là hiện thân của văn hóa Việt Nam.
Mà văn hóa Việt Nam thì chúng ta nói cũng vô cùng phong phú, nhưng mà nó có một cái đặc điểm mà rất nhiều người nói đấy.
Là người Việt Nam rất giỏi.
Thích ứng với mọi hoàn cảnh.
Hai chữ sáng tạo ấy tôi cho là một trong những cái gọi là đặc điểm nổi bật trong cái đường lối lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và cái thứ ba đấy, tôi cho cái này rất là quan trọng là kiên định, tính kiên định trong đường lối của Đảng Cộng sản Việt Nam đấy.
Thì trong cái thời kỳ khó khăn vào năm 46 thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đưa ra một cái nguyên tắc.
Lúc đó thì gọi là nguyên tắc ngoại giao, nhưng mà thực ra đấy, đó là cái nguyên tắc lãnh đạo cách mạng đấy.
Là dĩ bất biến ứng vạn biến. Đấy, dựa vào hay là giữ chặt kiên định cái bất biến mà đây tức là lợi ích dân tộc.
Vâng, điều đặc biệt là khi nhìn lại 35 năm đổi mới cũng như là trong giai đoạn hiện nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần nhấn mạnh đất nước ta chưa bao giờ có được tiềm lực, vị thế, uy tín quốc tế như ngày nay.
Vậy ông nghĩ sao về điều này, về những đóng góp cũng như là sự chỉ dẫn của Đảng ta?
Qua cái lời của Tổng Bí thư đấy là chưa bao giờ chúng ta có một cái cơ đồ như hôm nay đấy.
Thì nhìn lại nguyên nhân là vì sao chúng ta có những cái cơ đồ đấy, thực chất đã là vận dụng những cái thế mạnh, những cái kinh nghiệm lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thì đồng thời cũng kèm theo một cái điều, đó là Tổng Bí thư cũng muốn chỉ ra rằng chúng ta đã trải qua một cái thời kỳ chuẩn bị rất đầy đủ về lượng, đã đến lúc biến đổi về chất.
Thứ hai là chúng ta đã có chuẩn bị rất kỹ như là một cái chuẩn bị về hạ tầng cơ sở. Cho.
Đến thời kỳ chúng ta ra biển lớn, chúng ta cất cánh.
Và vì vậy cho nên ấy, là hiểu rằng khi chúng ta có trong tay một cơ đồ thì chúng ta cũng nhớ rằng chúng ta đứng trước một cơ hội.
Nhiều người nói đến cái vận nước đang đến, thì vận nước nó là một cái quá trình vận động, nhưng khi nó hội đủ tất cả những cái điều kiện chủ quan và khách quan.
Mà gặp thời cơ đấy thì nó có cái bước phát triển đột biến.
Thì dường như chúng ta đang đứng trước cơ hội như vậy.
Vâng, như vậy có thể thấy là điều này cũng chính là cơ sở điều kiện.
Cơ hội chín muồi để chúng ta thực hiện mục tiêu được Đại hội 13 của Đảng xác định.
Đó là khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Và dưới góc độ nghiên cứu của mình thì giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang phân tích cụ thể hơn những yếu tố cũng như là công việc cần phải được nhấn mạnh để Đảng thực hiện hóa việc đổi mới và khơi dậy khát vọng ạ.
Hai chữ khát vọng như một từ khóa.
Nó phản ánh cái quyết tâm của lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhưng đồng thời cũng nói lên cái nguyện vọng của nhân dân.
Cái khát vọng ở đây đấy là đến một cái lúc mà chúng ta phải khẳng định rằng dân tộc Việt Nam hoàn toàn xứng đáng.
Là một dân tộc đứng trong hàng ngũ những dân tộc tiên phong.
Hay nói cách khác thì chúng ta phải trở thành những nước phát triển hàng đầu thế giới.
Thì cái khát vọng ấy bây giờ chúng ta đã dường như là có đủ các thế và lực, có điều kiện chủ quan và khách quan.
Và bây giờ thì khi mà Đảng đã có một cái khơi dậy.
Khát vọng trong toàn dân.
Thì cái khát vọng đó tôi nghĩ rằng có từ người lãnh đạo cao nhất đến người dân ấy.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể có một cái niềm tin sắt đá.
Chúng ta sẽ thực hiện được cái khát vọng đó.
Vâng, thời gian qua thì Đảng với tinh thần là xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đã đưa ra rất nhiều nghị quyết chương trình nhằm xây dựng Đảng thực sự trong sạch, vững mạnh và toàn diện.
Đặc biệt là chống tham nhũng tiêu cực suy thoái trong Đảng.
Nhiều vụ việc bị phát hiện cũng như là nhiều cán bộ, thậm chí là cán bộ cấp cao bị xử lý.
Dù rất đau nhưng không thể không làm.
Và điều này đã được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Ông có thể chia sẻ những suy nghĩ của mình về điều này không ạ?
Thì rõ ràng là có một cái giai đoạn mà con sâu làm rầu nồi canh.
Một số mà có những lúc một số là không nhỏ đã không giữ được mình, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng.
Thế nhưng với cái công cuộc chống tham nhũng.
Trong thời gian vừa qua đấy, đạt kết quả và nó tạo ra một cái niềm tin mới đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Cái niềm tin đấy là Đảng luôn luôn lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Đảng luôn luôn là tự chỉnh đốn mình, tự củng cố mình.
Thì cái công việc này nó cần làm tích cực hơn.
Thì bên cạnh cái việc hoàn thiện về mặt pháp luật, củng cố ở các cái cơ quan có chức năng ấy, thì có lẽ nên chăng đấy.
Là công cuộc chống tham nhũng cũng phải tranh thủ sự ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân nhiều hơn.
Nhân dân là có cái vai trò củng cố cái sức mạnh của Đảng.
Nhưng mà đồng thời cũng có thể trở thành một cái lực lượng cùng với Đảng để chống cái tệ nạn tham nhũng hiện nay.
Và tham gia vào cái công cuộc xây dựng củng cố Đảng.
Vâng, vậy ông nghĩ sao và phải làm như thế nào để có thể thắt chặt hơn nữa mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân?
Dựa vào nhân dân.
Để xây dựng Đảng và củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Một điều tưởng chừng như không khó nhưng mà thực hiện là điều không hề dễ dàng ạ.
Không khó ở chỗ là nói rất đơn giản.
Đó là Đảng gương mẫu, đó là Đảng hết lòng vì dân.
Thế nhưng mà thực hiện không dễ là bởi vì uy tín của Đảng nó lại gắn với những cá nhân rất là cụ thể.
Ông chủ tịch phường, ông chủ tịch tỉnh.
Một ông đảng viên ở cơ sở.
Cho nên ở đây lại cần cái sự nỗ lực phấn đấu của từng đảng viên, từng cán bộ lãnh đạo ở cái vị trí của mình.
Và nếu như cái sự gương mẫu đó thể hiện tốt ở trong cơ quan, cái người lãnh đạo ở trong cơ quan, rồi là người đảng viên ở khối phố.
Thì tự nhiên Đảng cứ như thế mà tăng lên uy tín.
Làm sao đó để chỉnh đốn củng cố Đảng.
Chuyển sang một cái giai đoạn phát triển theo một cái tốc độ mới.
Một cái phương hướng mới.
Và do đó thì có thể rất là tin tưởng vào cái tương lai sáng lạn của dân tộc.
Mà trước hết là vào cái sự sáng suốt của Đảng trong cái sự lãnh đạo cách mạng và dân tộc.
Xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức sâu sắc của giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chúc ông cùng toàn thể gia đình một năm mới Nhâm Dần 2024.
Thật nhiều sức khỏe và vạn sự như ý.
Vâng thưa quý vị.
Kỷ niệm ngày thành lập Đảng là dịp để mỗi cán bộ đảng viên tự mình hun đúc niềm tin, sự sát son với Đảng trong mỗi người.
Và với truyền thống vẻ vang, những bài học kinh nghiệm quý báu và đặc biệt là trong không khí rộn ràng đón chào xuân mới Nhâm Dần 2000.
Chúng ta hoàn toàn có cơ sở tin tưởng rằng Đảng sẽ lãnh đạo toàn dân tộc ta lập nên những thành tựu mới trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Và tất cả đang mở ra một tương lai.
Tươi sáng cho đất nước và dân tộc Việt Nam.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Và tôi là Dương Trang.
Xin được cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.